Tại thành phố Cần Thơ, tối ngày 21 tháng 8, triển lãm với chủ đề Nông nghiệp và công nghệ sản xuất.
Nông nghiệp tiên tiến đã được khai mạc. Triển lãm diễn ra từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 8. Đây.
Là hoạt động nằm trong khuôn khổ tuần lễ an ninh lương thực APEC 2017 tại thành phố Cần Thơ.
Thông qua triển lãm, các nền kinh tế APEC cũng mong muốn chia sẻ kinh nghiệm và thành tiệu ứng dụng.
Khoa học hướng tới hình thành một nền nông nghiệp với công nghệ sản xuất tiên tiến hiện đại.
Góp phần vào phát triển bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu của khu vực.
Nhân dịp này, tại Cần Thơ đã diễn ra lễ ký kết ý định thư hợp tác lâu dài trong nghiên cứu nông.
Nghiệp giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế.
Australia. Hai bên đã thống nhất một chiến lược hợp tác 10 năm, trong đó có định hướng về các lĩnh.
Vực hợp tác nghiên cứu, các khu vực địa lý tập trung và những ưu tiên tài trợ cho chương trình.
nghiên cứu giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi bảy